Hơn 200 phạm nhân tại trại giam Thủ Đức, Bộ Công an đã tham gia hội thi văn hóa giao tiếp ứng xử trong phạm nhân năm 2000.
Hội thi đã mang lại một nguồn sinh khí mới, giúp cho phạm nhân nhận thức và điều chỉnh văn hóa giao tiếp.
Và trở thành những công dân có ích cho xã hội sau khi trở về tái hòa nhập cộng đồng.
Hoạt động này giúp phạm nhân nhận thức được sai lầm để sửa sai, thêm kiến thức về văn hóa để hướng thiện.
Cũng như có thái độ hòa nhã, suy nghĩ thấu đáo trước khi hành động.
Đây là một nhiệm vụ lớn lao mà cán bộ chiến sĩ trại giam Thủ Đức, Bộ Công an đã và đang thực hiện từ nhiều năm nay.
Hội thi là cơ hội để phạm nhân thể hiện tâm tư tình cảm, đoàn kết, xóa mặc cảm tự ti.
Xuyên suốt hai phần thi kiến thức pháp luật và sân khấu hóa, các đội đã bám sát chủ đề văn hóa giao tiếp ứng xử.
Với các nội dung về 10 điều nếp sống văn hóa giao tiếp ứng xử của phạm nhân.
Mỗi đội một câu chuyện về người thật việc thật, những tình huống xảy ra trong học tập, sinh hoạt, lao động sản xuất.
Kêu gọi anh chị em phạm nhân vững tin hướng thiện, nâng cao ý thức văn hóa giao tiếp ứng xử trong quá trình cải tạo.
Nhận ra lỗi lầm để sớm nhận được sự giảm án tha tù trở về tái hòa nhập cộng đồng.